Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam thống nhất đất nước.
52 năm ngày giải phóng tỉnh Quảng Trị, sáng nay 30 tháng 4, tại kỳ đài phía Bắc của di tích quốc gia đặc biệt.
Đôi bờ Hiền Lương Bến Hải, tỉnh Quảng Trị long trọng tổ chức lễ thượng cờ thống nhất non sông.
Sau tháng 7 năm 1954, đế quốc Mỹ và tay sai phá vỡ Hiệp định Geneva. Từ đây, đất nước tạm thời bị chia cắt.
Sông Bến Hải trở thành giới tuyến quân sự tạm thời, cầu Hiền Lương trở thành biểu tượng của nỗi đau chia cắt.
Và khát vọng thống nhất, đoàn tụ của cả dân tộc. Những năm tháng ấy, lá cờ Tổ quốc nơi đầu cầu giới tuyến.
Ngày đêm kiêu hãnh, tung bay giữa mưa bom bão đạn của quân thù, trở thành biểu tượng sáng ngời của chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Thể hiện ý chí kiên cường, bất khuất, anh dũng của quân và dân ta để làm nên chiến thắng lịch sử vào ngày 30 tháng 4 năm 1945.
Lễ thượng cờ thống nhất non sông được tổ chức hàng năm.
Thể hiện niềm kiêu hãnh tự hào của dân tộc, là niềm tin, ý chí và sức mạnh của cách mạng Việt Nam.
Cũng như phát đi thông điệp hòa bình, thống nhất và thịnh vượng, luôn là khát vọng trường tồn nhân văn của dân tộc Việt Nam.
Vào tối qua ngày 29 tháng 4, tại đường đi bộ Nguyễn Huệ, thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra chương trình nghệ thuật Bản Hùng ca vang mãi.
Chương trình đường thực hiện nhân dịp kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước và 138 năm ngày quốc tế lao động.
Chương trình nghệ thuật Bản Hùng ca vang mãi gồm có 3 chương: Thống nhất non sông, Xây dựng ngày mới và Việt Nam khát vọng thịnh vượng.
Xuyên suốt chương trình nhằm ôn lại lịch sử, tôn vinh truyền thống cách mạng vẻ vang của quân và dân ta trong công cuộc đấu tranh bảo vệ độc lập tự do của Tổ quốc.
Ca ngợi thắng lợi của các chiến thắng lịch sử qua hai cuộc kháng chiến trường kỳ chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ.
Nổi bật là chiến thắng Điện Biên Phủ ngày 7 tháng 5 năm 1945 và Đại thắng mùa xuân năm 1945.
Qua đó góp phần tăng cường giáo dục truyền thống, lòng yêu nước, niềm tự hào dân tộc, khơi dậy chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Tinh thần đại đoàn kết, ý chí tự lực, tự cường, trách nhiệm của tuổi trẻ và khát vọng phát triển đất nước phồn vinh, hạnh phúc.
Chương trình được dàn dựng công phu, hiệu ứng hình ảnh, âm thanh, ánh sáng cùng các màn múa dân vũ đặc sắc đã tái hiện lại đời sống chiến đấu.
Và đời sống văn hóa tinh thần của quân và dân ta một cách chân thật.
Sáng nay rất nhiều người dân và du khách đã tới tham quan di tích lịch sử Dinh Độc Lập thành phố Hồ Chí Minh, nơi lưu giữ những dấu mốc đáng tự hào của dân tộc ta.
Kính thưa quý vị, lúc này thì tôi đang đứng trước cổng Dinh Độc Lập.
Cách đây 49 năm, vào lúc 11 giờ 30 phút ngày 30 tháng 4 năm 1975, xe tăng của quân giải phóng đã húc đổ cổng tổng hành dinh của chính quyền Sài Gòn.
Lá cờ Mặt trận Dân tộc Giải phóng miền Nam Việt Nam đã tung bay phấp phới trên nóc Dinh Độc Lập.
Và đây là một cột mốc quan trọng.
Đánh dấu chiến dịch Hồ Chí Minh toàn thắng, non sông Việt Nam thống nhất liền một giải.
Và sáng ngày hôm nay thì cũng rất đông du khách đã đến để tham quan nơi này.
Ngay từ sáng sớm, từng nhóm người, đoàn du khách đã đến đây để xếp hàng mua vé vào cổng tham quan.
Phía ngoài cổng chính, số lượng người đến Dinh Độc Lập ngày càng đông, mua vé vào bên trong.
Để tận mắt thấy, tận tay chạm vào những chứng tích, những hình ảnh về đại thắng mùa xuân 1975.
Chiến thắng quyết định đem lại sự thống nhất cho đất nước.
Cách đây 49 năm.
Chúng tôi cũng thường xuyên là răn dỗ các chế độ trẻ và phát huy truyền thống cách mạng của dân tộc.
Và đồng thời noi gương các những anh hùng liệt sĩ để chúng ta giữ vững được cái khí thế cách mạng.
Ở đâu khó thì có thanh niên.
Cảm nhận của em về ngày 30 tháng 4, em chỉ có hai từ, đó là niềm tự hào.
Cá nhân em là một người trẻ đang được sống ở thời hòa bình.
Em phải luôn ghi nhớ và khắc ghi về những công ơn của ông cha đã để lại.
Và để giành được nền hòa bình.
Ngày hôm nay. Ngày hôm nay, có rất nhiều du khách nước ngoài cũng đến tham quan kiến trúc của Dinh Độc Lập.
và tìm hiểu thêm về cuộc chiến đấu giành lại độc lập dân tộc ở đất nước Việt Nam nhỏ bé nhưng lại vang dội khắp thế giới.
Tôi có quan tâm đến cuộc chiến tranh chống Mỹ cứu nước của dân tộc bạn.
Ngày 30 tháng 4 đã giúp Việt Nam có độc lập.
Sau chiến tranh, điều kiện phát triển kinh tế của Việt Nam rất tốt.
Việt Nam là đất nước rất xinh đẹp và hiếu khách.
Mọi người nên đến Việt Nam một lần.
Để cảm nhận vẻ đẹp nơi đây.
Ngày 30 tháng 4 năm nay, thành phố Hồ Chí Minh càng thêm rực rỡ hơn bởi nhiều tuyến đường.
Điểm vui chơi giải trí của thành phố được tô điểm bởi cờ hoa, băng rôn, khẩu hiệu.
Chào mừng 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước và 138 năm ngày Quốc tế Lao động.
Vâng, thưa quý vị, không chỉ có Dinh Độc Lập, trong những ngày lịch sử tháng 4 này.
Rất nhiều du khách tham quan, nhất là thế hệ trẻ tại thành phố Hồ Chí Minh đã ghé thăm.
Bảo tàng chứng tích chiến tranh hay Bảo tàng Biệt động Sài Gòn Gia Định.
Để cùng nghe những câu chuyện lịch sử, ôn lại truyền thống hào hùng của dân tộc.
Lần đầu tiên đến tham quan tại Bảo tàng Biệt động Sài Gòn, em Đặng Phúc Nghi được nghe bà Trần Thị Lệ Thu.
Một chiến sĩ biệt động Sài Gòn năm xưa kể chuyện về những ngày chiến đấu với kẻ thù của bà và đồng đội.
Em cảm thấy rất là tự hào, cảm kích những cái sự hy sinh anh dũng của những người chiến sĩ ngày xưa.
Nhờ có họ mà em mới có được cuộc sống độc lập và không có chiến tranh như bây giờ.
Năm qua là tôi cũng đi đến các trường để mà chia sẻ và cái giáo dục truyền thống cho các trường, các cháu.
Mà cái tôi rất mừng con cái là mình nói xong rồi mình hỏi lại các em học tập ở các anh hùng liệt sĩ.
Bởi những gì các em thì nó chỉ nói là học tập các anh hùng liệt sĩ là với cái tấm lòng yêu nước.
Từ năm 2018 đến giờ thì tôi cùng ba là.
Đã dành rất khá nhiều thời gian để mà đi sưu tầm lại các cái hiện vật, gọi là tìm tòi những cái thông tin và những cái hình ảnh, nhất là những nhân chứng lịch sử.
Thì tôi cũng mong rằng cái việc mà tôi đang làm hiện giờ và cho tương lai sau thì để mà giúp cho các bạn trẻ, nhất là những thế hệ sau này, họ có một cái nhìn khái quát hơn về lịch sử.